Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý. Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam có tổng cộng 115.059 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi, gần 16 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm. Đợt dịch thứ tư tính
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay thì cả nước ghi nhận 297.920 ca, trong đó 5 tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Riêng Hà Nội từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 6 h ngày 19 tháng 8, trên địa bàn thủ đô đã ghi nhận 5 ca mắc mới COVID-19.
Các ca mắc mới này thuộc chùm ho, sốt thứ phát và chủ yếu tại quận Đống Đa.
Đến trưa ngày hôm nay thì Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 25 ca dương tính, trong đó thì có 4 ca trong cộng đồng.
Như vậy là tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp. Để thực hiện quyết liệt công tác phòng chống dịch bệnh, hạn chế tối đa việc tụ tập đông người.
Ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các tuyến phố, ngõ có nguy cơ lây nhiễm cao trong cộng đồng trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm đã ra thông báo tạm dừng hoạt động kinh doanh tại các tuyến phố như là Gia Ngư, ngõ Cầu Gỗ, ngõ Trung Yên, chợ Hàng Bè cũ kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 năm 2021 cho đến khi có chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về thực hiện giãn cách xã hội. Đồng thời,
Lực lượng chức năng cũng tổ chức tuyên truyền phổ biến, tăng cường kiểm tra, giám sát các cơ sở kinh doanh tại các tuyến phố Gia Ngư, ngõ Cầu Gỗ, ngõ Trung Yên, thực hiện việc tạm dừng hoạt động kinh doanh và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để đảm bảo cung ứng hàng hóa, lương thực, thực phẩm thiết yếu cho nhân dân trong điều kiện Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.

Trong công tác phòng chống dịch. 150 cán bộ chiến sĩ xung phong tăng cường cơ sở lần này được phân công về 14 xã thị trấn trên địa bàn huyện đều xác định tâm thế sẵn sàng nhận nhiệm vụ tại những điểm nóng, chia lửa cùng lực lượng cơ sở trong trận chiến chống dịch như chống giặc với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Theo đó, cán bộ chiến sĩ tăng cường đã phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham gia các tổ tuần tra 24 trên 24, kiểm soát chặt chẽ địa bàn, hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm như không đeo khẩu trang, ra đường khi không cần thiết.
Qua công tác tuần tra, khép kín địa bàn, từ ngày 17 tháng 8 đến nay, các tổ tuần tra đã phát hiện và xử lý 40 trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Với 150 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh tăng cường thì chúng tôi đã có kế hoạch phân bổ về các xã thị trấn, trong đó ưu tiên đối với những địa bàn đang có nhiều ca F0, đang có nhiều thôn và khu dân cư có nhiều ca F1 để chúng tôi tăng cường cái việc mà giám sát.
Cũng như là phối hợp với lực lượng cơ sở để đảm đương tốt cái việc mà cách ly và truy vết, lấy mẫu nhanh nhất trong thời gian để sớm nhất.
Để làm sao cho.
Hiệu quả công tác phòng chống dịch được phát huy tối đa.
Được sự phân công của giám đốc công an tỉnh tăng cường về công an huyện Lương Tài, về công an huyện Lương Tài thì được phân công về phối hợp với cả công an thị trấn Thứa.
Thì anh em chúng tôi khắc phục khó khăn, chúng tôi sẽ cố gắng và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà giám đốc công an tỉnh giao cho anh em xuống tăng cường cơ sở để đảm bảo giữ gìn thành quả phòng chống dịch và đẩy lùi dịch bệnh để đảm bảo cuộc sống an toàn cho nhân dân.
Với quyết tâm vừa thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh, vừa giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Trước đó, Công an huyện Lương Tài đã chủ trì tham mưu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện thành lập 5 chốt kiểm soát liên ngành nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào huyện.
Cùng với đó phối hợp với các lực lượng khác tổ chức giả soát, truy vết, xác minh các trường hợp liên quan đến các ca nhiễm bệnh covid mười chín.
Tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự các khu cách ly, các khu vực giãn cách xã hội, nắm bắt tình hình, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh. Với lực lượng công an là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, Công an tỉnh Bắc Ninh luôn xác định trọng tâm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, nhất.
Trong khi ở các vùng có dịch, công tác đảm bảo an ninh từ trật tự, từ phòng ngừa đến đấu tranh chống tội phạm phải được đặt lên hàng đầu và quyết tâm tăng cường lực lượng cán bộ tối đa ngày đêm để nắm tình hình.
Tìm ra những vấn đề phức tạp để xử lý giải quyết triệt để với phương châm 4 tại chỗ trên tất cả các mặt trận để đảm bảo tốt nhất an ninh trật tự, phục vụ cho nhiệm vụ trước mắt phòng chống dịch và phát triển kinh tế.
Đó là mục tiêu kép mà Chính phủ đã đề ra.
Dù phải trực chiến thường xuyên hay phải đối mặt với những nguy.
Cơ khó lường của dịch bệnh COVID-19, song toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh vẫn nỗ lực từng ngày, từng giờ vì sự an toàn, bình yên của nhân dân và mỗi gia đình để cuộc sống sớm trở lại như thường ngày.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Hoàng Minh, 42 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ kiểm tra cơ động phòng chống Covid-19 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện đối tượng.
Đỗ Hoàng Minh vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khám xét trong người đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ 27 tép heroin được cất giấu trong túi áo.
Minh khai mua số ma túy trên từ một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng.
Còn sáng ngày hôm nay thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối tượng Trần Xuân Thảo.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Trấn Yên của tỉnh Yên Bái.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2020, Trần Xuân Thảo đã liên kết với một số đối tượng ở tỉnh Yên Bái, Lào Cai đến Ninh Thuận để hoạt động cho vay lãi nặng.
Thảo đã cầm đầu cung cấp tiền, trực tiếp quản lý, chỉ đạo các đối tượng khác cho hơn 140 người vay nợ với tổng số tiền gần 600 triệu đồng.
Bằng hình thức vay trả góp theo ngày với lãi suất từ 240 đến 360% một năm, cao gấp 5 lần so với quy định của Bộ luật Dân sự, quy định là 8,3% một tháng. Một tụ điểm đánh.